Vào tối ngày hôm qua, Bộ Y tế đã công bố thêm 4 ca mắc COVID-19 thứ 54, 55, 56 và 57 tại Việt Nam.
Như vậy, đến thời điểm này Việt Nam đã ghi nhận tổng số 57 bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong đó 16 bệnh nhân đã được chữa khỏi hoàn toàn.
Trong số các trường hợp đang điều trị, có 24 bệnh nhân là người Việt Nam, 17 bệnh nhân là người nước ngoài.
Cụ thể bệnh nhân thứ 54 là nam, quốc tịch Latvia.
Đây là du khách người nước ngoài đã đi trên 3 chuyến bay từ Tây Ban Nha đến tp hcm.
Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc và chiều ngược lại.
Hiện nay bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm.
Bệnh nhân thứ 55 là nam, 35 tuổi, quốc tịch Đức.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay VN 018 từ Pháp về Nội Bài vào sáng ngày 14 tháng 3.
Bệnh nhân thứ 56 là nam 30 tuổi, quốc tịch Anh.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay từ Anh về Nội Bài vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 3.
Hiện tại hai bệnh nhân thứ 55 và 56 đang được cách ly.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Bệnh nhân thứ 57 là nam, 66 tuổi, quốc tịch Anh.
Bay đến Hà Nội từ London trên chuyến bay VN 054 vào ngày 9 tháng 3.
Cùng chuyến bay với bệnh nhân số 46.
Hiện bệnh nhân này đang được điều trị cách ly tại tỉnh Quảng Nam.
Và còn trên thế giới thì công ty CureVac của Đức cho biết thì công ty này có thể sớm sản xuất đại trà vaccine chống virus corona.
Nếu các vaccine đều thấp chứng minh thành công trong quá trình thử nghiệm.
CureVac, một trong số nhà phát triển vaccine nhận được mức tài trợ từ Liên minh sáng kiến ứng phó với dịch bệnh.
Hiện nỗ lực trong hoạt động điều chế công nghệ vaccine liều thấp vốn đã cho kết quả hứa hẹn khi thử nghiệm ở giai đoạn đầu để chống virus corona.
Công ty này hy vọng sẽ có vaccine thử nghiệm vào tháng 6 hoặc tháng 7 tới trước khi xin cấp phép để thử nghiệm lâm sàng.
Công ty này cho biết có thể sản xuất tối đa.
10 triệu điều trong mỗi chu kỳ sản xuất, thường kéo dài khoảng vài tuần.
Mỗi bệnh nhân sẽ cần hơn 1 triệu liều vaccine để tiêm chủng. Cần hơn một liều vaccine để tiêm chủng và mỗi một chu kỳ sản xuất có thể giúp tiêm chủng cho hàng triệu người.
Từ ngày hôm nay 16 tháng 3, tất cả hành khách nhập cảnh vào thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc sẽ phải cách ly tập trung 14 ngày và tự chịu mọi chi phí.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, tất cả các chuyến bay quốc tế.
Cũng như đến từ Hồng Kông, Đài Loan và Macau sẽ phải hạ cánh tập trung tại một khu riêng ở sân bay.
Tất cả hành khách nhập cảnh đều phải cách ly tập trung 14 ngày và chịu sự giám sát của các nhân viên y tế.
Để có thể kịp thời phát hiện và xử lý nếu xuất hiện ca bệnh covid mười chín.
Những trường hợp đặc biệt cần có sự đánh giá chặt chẽ mới được tự theo dõi tại nhà.
Trong thời gian cách ly tập trung, mọi chi phí sẽ do người bị cách ly chi trả.
Với những người Trung Quốc từ nước ngoài trở về sẽ được thanh toán dưới dạng bảo hiểm và được nhà nước hỗ trợ.
Những trường hợp không có bảo hiểm về nguyên tắc sẽ phải tự chi trả.
Những trường hợp không có bảo hiểm và có khó khăn sẽ được hỗ trợ sau khi đáp ứng đủ những điều kiện theo quy định.
Với quyết định tương tự, bắt đầu từ 23 h 59 phút ngày 16 tháng 3 năm 2020 theo giờ Singapore.
Tất cả hành khách nhập cảnh vào nước này mà đến từ hoặc đi qua các nước ASEAN.
Nhật Bản, Thụy Sĩ, Vương quốc Anh và Bắc Ireland trong vòng 14 ngày trước đó.
Sẽ bị yêu cầu cách ly tại nơi cư trú ở Singapore.
Những người này cũng sẽ phải cung cấp những chứng nhận nơi cư trú trong thời gian cách ly ở Singapore.
Và có thể bị yêu cầu xét nghiệm covid 19 nếu cần thiết.
Công dân các nước ASEAN muốn nhập cảnh ngắn hạn vào Singapore.
Phải cung cấp giấy chứng nhận sức khỏe cho các cơ quan đại diện Singapore ở nước sở tại để xem xét trước khi tới Singapore.
Thông tin về mẫu giấy chứng nhận sức khỏe được đăng tải trên website của Bộ Ngoại giao Singapore.
Và các cơ quan đại diện Singapore tại nước sở tại.